Để có được phản ứng vào cách xử lý tình huống thực tế của các cô gái khi vô tình đụng mặt những thanh niên có hành động sàm sỡ.
Một cuộc hẹn đã được sắp xếp tại khu vực nhiều biệt thự, ít người qua lại.
Ba cô gái trẻ nhanh chóng đồng ý đến điểm hẹn để gặp bạn và tuyệt đối không biết đến sự có mặt của ekip.
Các cô gái xinh đẹp này sẽ phản ứng ra sao để thoát khỏi tình huống trớ trêu này?
Bạn gái đầu tiên của chương trình là sinh viên của một trường đại học đã xuất hiện tại điểm hẹn với trang phục khá ngắn.
Hai diễn viên của chương trình trong vai thanh niên lưu manh đã xuất hiện. Xinh gái quá nhỉ. Em đi đâu ra đây chơi? Chơi rồi. Em chào bạn ạ. Bỏ khẩu trang xem xinh nào.
Phản ứng đầu tiên của cô gái là liên tục gọi điện cho người bạn đã hẹn.
Phết nhờ. Sao đây? Hay là bảo anh xuống lên tại vì Xuống đi đâu hả em? Hả? anh ơi, anh giúp em với ạ. Đi đi anh ra đây. Chặn đường một xe ôm nhờ giúp, thế nhưng bất thành. Sao? Đi đâu ấy? Anh làm gì đấy? Bỏ xe kìa à? Hả? Với ạ. Sao lại vứt xe ở đấy?
Cô gái đã bắt đầu phản kháng mạnh mẽ hơn và rời khỏi vị trí đỗ xe.
Cho anh số điện thoại, thỉnh thoảng sang anh chơi, tối giao lưu tí nhỉ?
Có người biết xịt nước hoa gì thơm thế.
Đâu rồi? Xinh gái, nói chuyện tí nào.
Tiếp tục cầu cứu, thế nhưng đáng tiếc không ai giúp đỡ.
cô gái đã bắt đầu phản kháng mạnh mẽ hơn và rời khỏi vị trí đỗ xe